Tốt thì chúng tôi đã tập trung chỉ đạo cho bà con nhân dân cải thiện cái diện tích đó để trồng lạc. Thì qua những năm phát triển trồng lạc thì tôi thấy bà con nhân dân của xã nhà thì có phần cải thiện đời sống, cải thiện rất cao, góp phần vào xóa đói giảm nghèo.
Để có được diện tích canh tác tập trung như vậy, các cấp ủy, chính quyền nơi đây đã phải nỗ lực vận động người dân tiến hành dồn điền đổi thửa.
Mặc dù đặc thù miền núi địa hình bị chia cắt nhiều nên chưa có được những cánh đồng thật sự lớn.
Nhưng sau khi dồn đổi dụng đất, đã có những cánh đồng có thể đưa máy móc vào sản xuất để giảm sức người, nâng cao năng suất lao động.
Đi cùng với đó, huyện đã cử cán bộ khuyến nông về bám sát địa bàn hướng dẫn bà con kỹ thuật canh tác mới nên hiệu quả tăng lên rõ rệt.
Trước đây, ruộng nhà mình nhỏ, làm toàn bằng tay thôi, cực lắm.
Giờ đổi thửa với nhà bên cạnh rồi ruộng to hơn, xong cán bộ lại xuống hướng dẫn kỹ thuật với đưa máy móc vào làm.
Giờ đỡ vất vả hơn trước nhiều mà thu nhập nó cũng cao.
Nhà mình có 1.000 mét trồng lạc mà giờ mỗi tấn cũng được 1 triệu.
Nhà mình cũng có của ăn.
Của đẻ. Ngoài những vùng chuyên canh các cây trồng chủ lực, huyện Chiêm Hóa còn khuyến khích các địa phương tự tìm những giống cây trồng phù hợp với điều kiện tự nhiên.
Cũng như trình độ canh tác của mỗi nơi để tận dụng hết tài nguyên đất đai trên địa bàn.
Nhờ đó ở Chiêm Hóa đã xuất hiện thêm nhiều vùng chuyên canh vừa và nhỏ cho hiệu quả cao như mô hình chuối tây ở xã Tri Phú, xã Vinh Quang hay mô hình cam sành ở xã Trung Hà.
Đến nay, diện tích cam sành của huyện đạt 426 ha, tập trung nhiều ở hai xã Trung Hà và Hà Lang.
Vùng cam của hai xã này đã được Ủy ban nhân dân tỉnh bổ sung vào đề án phát triển vùng sản xuất cam sành tỉnh Tuyên Quang giai đoạn 2014-2020 với diện tích quy hoạch 700 ha.
vùng cam của hai xã trung hà đã được ubnd tỉnh tuyên quang giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi với diện tích quy hoạch bảy trăm linh ha